Chiều ngày 7 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng được gặp lại Tổng thống Milos Zeman trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ những ấn tượng rất tốt đẹp về đất nước và con người Séc trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc vào tháng 4 năm 2017 vừa qua.
Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman cho biết, trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này.
Tháp tùng Tổng thống còn có đoàn doanh nghiệp lớn, điều này thể hiện sự quan tâm của đông đảo doanh nghiệp Séc đến môi trường đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Đề cập tới việc miễn thị thực du lịch ngắn hạn cho công dân Séc, Tổng thống cho rằng nếu những mong muốn đề xuất này được hiện thực hóa.
Sẽ góp phần tăng lượng khách du lịch từ Séc tới Việt Nam, mở ra chương trình mới trong đầu tư cho doanh nghiệp hai nước.
Về đề nghị của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trong thúc đẩy quan hệ Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
Tổng thống Milos Zeman khẳng định Séc tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy quan hệ đối tác, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Thúc đẩy EU sớm ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Tại hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman bày tỏ vui mừng trong chuyến thăm lần này của Tổng thống.
Hiệp định giữa hai nước về chuyển giao người bị kết án phạt tù và hiệp định về hợp tác phòng chống tội phạm đã được ký kết.